Thưa quý vị, tín ngưỡng thờ mẫu đã trở thành di sản thứ 11 của Việt Nam.
Được UNESCO vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể, đại diện của nhân loại.
Trong đời sống hiện nay, tín ngưỡng thờ mẫu chủ yếu được cộng đồng biết tới.
Qua khái niệm hầu đồng là hình thức diễn xướng chủ yếu của tín ngưỡng này.
Trước những thay đổi mạnh mẽ của đời sống đã đặt ra yêu cầu cho các nhà nghiên cứu và quản lý.
Cần có phương thức quản lý phù hợp để hầu đồng vẫn giữ nguyên vẹn những giá trị nguyên bản của nó.
Và đưa nó đến gần hơn với công chúng.
Và để cùng bàn luận về vấn đề này, mời quý vị và các bạn chúng ta sẽ cùng đến với phần thảo luận.
Của biên tập viên Thúy Quỳnh cùng với vị khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Vâng, xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh.
Thưa quý vị, đối với vấn đề này thì quy định của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã đề ra được hơn một năm.
Nhưng mà đến nay thì một số hiện tượng biến tướng trong thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ.
Hay còn gọi là hầu đồng thì vẫn còn diễn ra.
Và đến tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay, xin được trân trọng giới thiệu.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Yên đến từ Viện Nghiên cứu Văn hóa, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn bà đã nhận lời tham dự chương trình.
Đây là hình ảnh hát chầu văn của di sản thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Trong một đám cưới.
Trong một quán cà phê.
Và tại cổng chợ Đồng Xuân.
Ngay lập tức, những hình ảnh trên đã trở thành tâm điểm cho những ý kiến.
Tín ngưỡng thờ mẫu chúng tôi đây không phải là mang ra các cái nơi công cộng.
Hoặc những cái đầu đường xó chợ.
Hoặc là những cái đám cưới, đám xin.
Hoặc là những cái quán ăn, quán trà để mà phục vụ như vậy được.
Đây là vì là chúng tôi đây là cái văn hóa tâm linh.
Ta quảng bá theo hình thức nào?
Và dùng những nơi như thế nào để quảng bá tín ngưỡng.
Chứ không phải là bây giờ mang ra tất cả đường chợ.
Rồi từ quán ăn cho đến tất cả các việc sân khấu.
Ở tại những cái nơi mà đang tổ chức.
Hiếu cũng có mà việc hỉ cũng có.
Thì cái điều này là không.
Nhất định là không được.
Trên cái đà phục hưng của di sản hát văn, di sản hầu đồng.
Thì cũng đã được người dân tôn vinh một cách chân thành hơn, đầy đủ hơn.
Cũng như là có điều kiện để được tiếp cận, được tham gia tìm hiểu và được thưởng thức.
Như vậy thì chúng ta thấy rõ là trong đời sống.
Cái nhu cầu được thưởng thức là có thật.
Đặc biệt là với chính cái bộ môn nghệ thuật truyền thống hát văn.
Mà chúng ta cũng đã từng có những cái thời kỳ mà chúng ta hiểu không đúng.
Trước đó, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có công văn.
Về việc chấn chỉnh các hiện tượng phản cảm, sai lệch với bản chất của di sản văn hóa phi vật thể.
Thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Cụ thể, chỉ tổ chức hầu đồng ở những nơi có điện thờ mẫu hoặc di tích thờ mẫu.
Không tổ chức nghi lễ hầu đồng ở khu vực công cộng.
với tính chất một loại hình dịch vụ du lịch hay ca nhạc đường phố.
Tuy nhiên, văn bản trên có thực sự cụ thể, xác đáng?
Việc đưa ra các cái nội dung của những công văn như thế này.
Thì cần phải có sự lý giải một cách chặt chẽ và chi tiết hơn nữa.
Về những cái hình thức thể hiện khác nhau của cái nghệ thuật hát văn.
Của cái tín ngưỡng hầu đồng để người dân, người thưởng thức.
Có thể phân biệt được cái việc hát văn ở trong nghi lễ nó là khác.
Có những cái khác nhất định.
Đối với cái việc mà.
Hát văn là như chúng ta nghe một bài hát thông thường. Ranh giới giữa nghệ thuật và sự phản cảm rất mong manh. Do vậy, các cơ quan quản lý văn hóa cần phải xây dựng một thiết chế, hành lang pháp lý đầy đủ để quản lý và định hướng hoạt động tín ngưỡng này, cũng như để thỏa mãn nhu.